Chiều ngày hôm nay, một cơn mưa đá và sau đó là mưa lớn kéo dài tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã gây ngập úng cục bộ khiến nhiều hộ dân bị nước, bùn, đất và rác tràn vào nhà.
Đồng thời nhiều diện tích hoa màu bị ngập úng hư hỏng.
Ghi nhận tại hiện trường, cơn mưa kéo dài từ 13 h 30 phút cùng ngày.
Sau 15 phút mưa đá dày đặc thì bắt đầu mưa lớn trút xuống khu vực phường 458 thành phố Đà Lạt.
Cơn mưa lớn kéo dài đã khiến cho những khu vực trũng thấp, nhất là hai bên suối Cam Ly bị ngập cục bộ.
Nước suối Cam Ly từ thượng nguồn đổ về đột ngột, dâng cao tràn vào nhà dân, gây ngập, hư hại nhiều tài sản có giá trị cao.
Kèm theo mưa lớn, một số khu vực tại thành phố Đà Lạt đã xuất hiện gió mạnh, lốc xoáy gây hư hại nhà kính, nhà lưới và hoa màu của bà con nông dân.
Thiệt hại đang được cơ quan chức năng thống kê và khắc phục hậu quả.